Sáng ngày 5 tháng 5, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã làm việc với Ban Thường vụ huyện ủy Đan Phượng.
Nhấn mạnh nhiệm vụ kép đang đặt ra, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ chỉ đạo Ban Thường vụ Huyện ủy Đan Phượng.
Tập trung chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 theo tinh thần nới lỏng nhưng không lơi lỏng, tuyệt đối không chủ quan.
Cùng với thành phố, huyện phải quyết tâm tiên phong đi đầu trong khôi phục kinh tế xã hội.
Đồng thời, Đan Phượng phải chú trọng sàng lọc cán bộ, phát hiện người tài, trọng dụng những người dám làm, dám chịu trách nhiệm, kể cả chưa được quy hoạch.
Cán bộ trong quy hoạch mà không dám làm, không dám chịu trách nhiệm thì không để lại trong quy hoạch.
Đồng chí Vương Đình Huệ giao Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội quan tâm tạo điều kiện đầu tư cho các huyện được quy hoạch thành quận, trong đó có Đan Phượng.